Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đi vào đất liền khu vực từ Quảng Ngãi đến phía Bắc Khánh Hòa, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 4 giờ sáng mai ngày 31 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 13,6 độ Vĩ Bắc.
một trăm linh tám năm độ kinh đông trên khu vực tây nguyên
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Campuchia.
Trong ngày 30 và ngày 31 tháng 10, ở khu vực phía Nam Tây Nguyên và Ninh Thuận.
Có mưa vừa, có nơi mưa to, tổng lượng mưa từ 50 đến 100 mm một đợt.
Khu vực phía Bắc Tây Nguyên và Khánh Hòa có mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa từ 100 đến 200 mm một đợt, có nơi trên 250 mm.
Ở các tỉnh thành từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên.
Có mưa rất to, tổng lượng mưa 300 đến 400 mm một đợt, có nơi từ 400 đến 600 mm một đợt.
Từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 2 tháng 11 ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Có mưa to đến rất to, tổng lượng mưa từ 100 đến 200 mm một đợt.
Riêng Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình có nơi từ 300 đến 500 mm một đợt.
Cảnh báo từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 5 tháng 11 trở đi, mưa lớn có khả năng xuất hiện trở lại tại các tỉnh Trung Bộ.
Thưa quý vị, bão số 5 dự kiến đổ bộ vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa trong đêm nay.
Và hiện tại các đơn vị chức năng tại các địa phương, đặc biệt là lực lượng công an tại các địa phương.
Trong vùng chịu ảnh hưởng của bão đang tích cực phối hợp, tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn, hỗ trợ người dân di rời.
Và đưa phương tiện vào các vị trí neo đậu tránh chú bão an toàn.
Ứng phó với bão số 5, tỉnh Khánh Hòa đã khẩn trương sơ.
Tán, di rời khoảng 15.500 người dân của 3.800 hộ sinh sống tại 102 khu vực có nguy cơ cao về sạt lở đất.
Đến nơi tránh trú an toàn. Công việc này của cả tỉnh dự kiến sẽ hoàn tất vào 16 h ngày 30 tháng 10.
Riêng thành phố Nha Trang đã thực hiện sơ tán dân từ chiều qua và hoàn thành công tác này vào trưa ngày hôm nay.
Để đảm bảo an toàn tính mạng người và tài sản trên các lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Tỉnh Khánh Hòa đã di rời khoảng 4.400 lao động trên bè, chằng néo gia cố khoảng 54.049 lồng.
Trên 4.394 bè. Tại Vịnh Nha Trang, nơi tập trung rất lớn các phương tiện chuyên chở khách du lịch.
Lồng bè nuôi trồng thủy sản cũng như lồng bè kinh doanh dịch vụ ăn uống. Lực lượng cảnh sát giao thông.
Đường thủy công an tỉnh Khánh Hòa đã đến từng lồng bè vận động người dân di rời cũng như có biện pháp gia cố. Thì lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi là đã phối hợp với ban quản lý bến là với đồn biên phòng.
Là sẽ kêu gọi những cái phương tiện đã vào trong cảng Hòn Rớ và bến là du lịch của Vĩnh Trường là cơ bản là đã hơn 80%. Cùng với chính quyền, các ban ngành và người dân, lực lượng công an ở Khánh Hòa đã tổ chức ứng trực 100.
Quân số, sẵn sàng hỗ trợ các địa phương và nhân dân ứng phó với các tình huống xấu có thể xảy ra.
Phân công 46 đồng chí là có mặt lúc 15 giờ ở ngày 29 ở tại địa bàn các xã. Một mục tiêu là phối hợp với.
Lực lượng ủy ban các xã thị trấn để tuyên truyền vận động nhân dân là di dời lồng bè cũng như phương tiện và.
Nơi ở của dân đến nơi trú ẩn an toàn. Đối với những vùng sạt lở thì hoặc là mực nước có dâng cao thì vận động.
Tại tỉnh Phú Yên, sáng nay, Công an tỉnh đã cử các đoàn công tác kiểm tra.
Công tác phòng chống lụt bão tại các địa phương trọng điểm có nguy cơ bị lũ.
Đồng thời hạ thủy 8 cano để sẵn sàng hỗ trợ cho các địa bàn sung yếu, có nhiều vùng trũng và dễ bị chia cắt.
Riêng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động hai cano cùng 10 cán bộ chiến sĩ tăng cường cho công an thị xã Sông Cầu và công an huyện Đồng Xuân.
Tại thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên, cái khó lúc này là hầu hết đàn ông đều ra bè để chẳng chống lồng nuôi tôm hùm, nên ở nhà chỉ còn phụ nữ, trẻ em và người già.
Chính vì vậy, các lực lượng đang phải tăng cường hỗ trợ, rút kinh nghiệm từ những thiệt hại của những năm trước.
Ngư dân ở thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên, đặc biệt là các hộ nuôi tôm hùm và các chủ phương tiện tàu thuyền đã chủ động triển khai sớm các biện pháp để ứng phó với bão.
Thì phường đã chuẩn bị xong thuê 4 phương tiện tàu thuyền có công suất lớn để mà khi xảy ra bão thì có cái tàu lớn để đi vận động bà con vô trước khi bão và khắc phục bão lụt là sau khi xảy ra cái bão đó, và bố trí lực lượng trực 24/24 tại chỗ.
Khi bão số 5 đổ bộ, rất có thể tối nay sẽ xuất hiện triều cường ven biển các tỉnh Nam Trung Bộ. Do đó, đảm bảo an toàn cho người dân khu vực này là vấn đề đang được đặc biệt quan tâm.
Trước diễn biến phức tạp của bão số 5, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công điện gửi các sở giáo dục và đào tạo, cơ sở giáo dục và đơn vị trực thuộc bộ tại các tỉnh, thành phố từ Thanh Hóa đến Bà Rịa Vũng Tàu và khu vực Tây Nguyên về việc chủ động ứng phó với bão số 5.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các sở giáo dục và đào tạo, cơ sở giáo dục và đơn vị trực thuộc bộ tại các tỉnh, thành phố từ Thanh Hóa đến Bà Rịa Vũng Tàu và khu vực Tây Nguyên khẩn trương triển khai, theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, đảm bảo thông tin kịp thời, đầy đủ, nhất là vùng ven biển, hạ lưu các con sông, hồ chứa, vùng thấp trũng để chủ động các biện pháp phòng tránh mưa ngập, bố trí trực ban để kịp thời ứng phó, hiệu trưởng, giám đốc cơ sở giáo dục chủ động tạo điều kiện cho người dân tránh.
Điều kiện cho phép, duy trì liên hệ và thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương trong công tác ứng phó bão lũ.
Cũng trong ngày hôm nay, các tỉnh Nam Trung Bộ đã yêu cầu các trường học cho học sinh nghỉ học để tránh bão.
Từ chiều nay, tất cả các trường học trên địa bàn nằm trong vùng ảnh hưởng của bão như Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa đều đã cho học sinh nghỉ để đảm bảo an toàn.
Đồng thời các địa phương cũng yêu cầu giáo viên chủ nhiệm nhắc nhở học sinh không được đến những nơi có vùng nước sâu dễ gây sạt lở.
Không tụ tập bạn bè đi xem nước lũ, nước lụt ở sông suối, ao hồ, nơi có vùng nước sâu để tránh xảy ra các tai nạn đáng tiếc.
Các trường có kế hoạch phòng chống, khắc phục thiệt hại do mưa bão gây ra, có kế hoạch.